Hôm nay ngày 30 tháng 7, vùng áp thấp trên Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới. Hồi 7 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc, 116,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 400 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp.
8. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm. Đến 7 giờ ngày 31 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa rông mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển Đông Bắc quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động mạnh.